Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Liên quan đến vụ lật cano ở thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam khiến 13 người tử vong và 4 người mất tích.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh vừa ký ban hành công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Về khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đường thủy đặc biệt nghiêm trọng này.
Để khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông và không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông tương tự.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch UBND, trưởng ban an toàn giao thông tỉnh Quảng Nam.
Chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng của tỉnh huy động mọi phương tiện nhân lực để tìm kiếm cứu nạn người.
Và phương tiện trong vụ tai nạn, bố trí điều kiện tốt nhất về y tế để cứu chữa những nạn nhân bị thương.
Tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong và các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Đồng thời tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật trật tự an toàn giao thông.
Đường thủy, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm gây ra vụ tai nạn.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Quảng Nam khẩn trương điều tra và xác minh nguyên nhân, lưu ý kiểm tra vi phạm.
Về điều kiện kinh doanh trên đường thủy nội địa, nhất là hoạt động chở khách tham quan du lịch trên đường thủy nội địa.
Siết chặt kiểm soát và xử lý nghiêm đối với hành vi chở quá số người quy định, kể cả xử lý trách nhiệm của chủ phương tiện.
Doanh nghiệp vận tải và doanh nghiệp du lịch khi để xảy ra vi phạm, không để xảy ra các sự việc tương tự.
Vâng, và cũng theo thông tin mới nhất chúng tôi vừa nhận được vào rạng sáng nay ngày 27 tháng 2.
Lực lượng chức năng cho biết là đã tìm thấy thêm hai thi thể nạn nhân gồm một trẻ em và một phụ nữ.
Như vậy, ngoài 22 người được cứu, 15 người tử vong, hiện vẫn còn hai người chưa được tìm thấy.
Hiện các lực lượng chức năng vẫn tiếp tục nỗ lực tìm kiếm.
Song song với công tác tìm kiếm, lực lượng công an Quảng Nam cũng đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Xử lý nghiêm những tổ chức cá nhân liên quan, trong đó sẽ kiểm tra và làm rõ vi phạm về điều khiển phương tiện kinh doanh trên đường thủy nội địa.
Và để cung cấp thêm tới quý vị và các bạn những thông tin mới nhất về công tác tìm kiếm hai nạn nhân còn lại cho đến thời điểm này.
Thì chúng tôi cũng đã kết nối điện thoại với Trung úy Hoàng Vũ, phóng viên ANTV Quảng Nam.
Để rõ hơn về vấn đề này, xin mời anh Hoàng Vũ ạ.
Xin chào trường quay ạ. Hiện tại tôi đang có mặt tại hiện trường.
Hôm nay thì các lực lượng của công an cũng như công an tỉnh Quảng Nam đã triển khai lực lượng.
Tiếp tục tìm kiếm hai nạn nhân mất tích còn lại của vụ đắm tàu.
Kết quả tìm kiếm thì hiện tại vẫn chưa xác định được.
Các lực lượng công an cũng như các lực lượng chức năng tại địa phương vẫn đang tích cực tìm kiếm.
Xung quanh vùng đắm tàu.
Vâng ạ, song song với công tác tìm kiếm hai nạn nhân còn lại thì chúng tôi được biết là.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam vẫn đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Và xử lý nghiêm những tổ chức cá nhân có liên quan.
Anh có thể thông tin thêm về công tác này được không ạ?
Dạ vâng ạ. Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam thì đã phân công cụ thể cho các lực lượng.
Như là văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra, phòng cảnh sát hình sự, kỹ thuật hình sự.
Để có thể là nhanh chóng khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và lấy lời khai.
Những đối tượng, những người có liên quan của cái vụ đắm tàu để nhanh chóng xác định được nguyên nhân.
Và xử lý vụ việc theo quy định pháp luật ạ.
Xin được cảm ơn những thông tin mới nhất từ Trung úy Hoàng Vũ vừa cung cấp.
Và chúng tôi sẽ còn tiếp tục cập nhật tới quý vị những diễn biến mới nhất.
Về vụ tai nạn đáng tiếc trên trong các bản tin tiếp theo.
Xin được tiếp tục thông tin khác. Một vụ án mạng.
Vừa xảy ra vào chiều qua ngày 26 tháng 2 tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Hậu quả hai người tử vong.
Vào khoảng 16 giờ chiều qua, ông Nguyễn Đình Thắng sinh năm 1960 đã dùng súng tự chế bắn con dâu.
Là Lự Thị Xuân sinh năm 1995, cùng chú tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, khiến chị Xuân tử vong tại chỗ.
Sau đó ông Thắng đã dùng súng tự sát.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an xã Thanh Vận phối hợp với công an huyện Chợ Mới đã phong tỏa hiện trường.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Cạn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Võ Lê Quyền hay còn gọi là Kha, sinh năm 1990, trú tại phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Long Xuyên, tỉnh An Giang tạm giữ để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 19 h ngày 22 tháng 2, trong lúc ăn nhậu giữa Quyền và Lê Tuấn Anh sinh năm 1996.
Xảy ra mâu thuẫn. Vào khoảng 30 phút sau, trên đường Nguyễn Phước Sang sinh năm 1996.
Chở Tuấn Anh về đến khu vực Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang thì Quyền điện thoại hẹn gặp Tuấn Anh để nói chuyện.
Sau đó Quyền điều khiển xe ô tô đến rồi dùng dao tự chế dài khoảng 60 cm chạy đến chém Tuấn Anh, nhưng Tuấn Anh đã kịp thời bỏ chạy.
Quyền cầm dao quay lại chỗ Sang đang ngồi trên xe mô tô chém nhiều nhát vào người của Sang với tỷ lệ thương tích là 15%.
Đến ngày 24 tháng 2, Quyền đến.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Long Xuyên đầu thú và thừa nhận về hành vi vi phạm của mình.
Với hành vi bắt giữ người trái phép, bốn đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ công an, vào khoảng tháng 9 năm 2021, giữa Trương Thị Túy và anh Nguyễn Văn Tuấn phát sinh mâu thuẫn về nợ nần tiền bạc.
Túy đã thuê Lê Văn Bảo, Lê Hữu Nhật Nguyên và Nguyễn Hy.
Đi tìm Tuấn để đòi nợ.
Khi thấy Tuấn, các đối tượng đã dùng vũ lực khống chế, ép Tuấn lên xe trở về huyện Thống Nhất, đồng thời yêu cầu Tuấn gọi cho người nhà chuyển tiền thì mới thả người.
Sau đó cả nhóm đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Đến chiều cùng ngày, biết nhóm Bảo bị bắt, Trương Thị Túy đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, việc lực lượng cảnh sát giao thông cả nước liên tục phát hiện tình trạng tài xế sử dụng ma túy.
Trong thời gian qua đã khiến cho dư luận bức xúc và lo lắng.
Bởi trên thực tế thì đã có quá nhiều sự việc đau lòng.
Những tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến cho nhiều người thương vong có liên quan đến tài xế sử dụng ma túy bị ảo giác.
Điều đáng nói là trong những sự việc tài xế bị phát hiện sử dụng ma túy vừa qua đều là tài xế điều khiển xe tải, xe khách và lưu thông trên các tuyến cao tốc mà tốc độ cho phép lên tới hơn 100 km/h.
Không ai biết vào khoảng khắc nào những chiếc xe ấy sẽ biến thành chiếc xe điên gây ra tai họa.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Một buổi kiểm tra của công an thành phố Thủ Đức với các tài xế điều khiển xe tải, xe đầu kéo ra vào cảng Phú Hữu vào ngày 17 tháng 2 vừa qua.
Qua kiểm tra 250 xe ô tô đầu kéo, xe tải và test nhanh 80 tài xế, lực lượng chức năng đã phát hiện một tài xế quê ở Sóc Trăng điều khiển xe đầu kéo dương tính với ma túy đá.
Ngoài trường hợp này, riêng trong ngày 14 tháng 2, cảnh sát giao thông đã phát hiện 3 trường hợp tài xế.
Tục trong thời gian vừa qua là một thực trạng vô cùng nguy hiểm, rất đáng quan ngại. Bởi vì chúng ta cũng biết khi mà người lái xe ô tô có sử dụng ma túy thì cái hành vi lái xe mất kiểm soát, liều lĩnh, cái khả năng xảy ra tai nạn rất là cao. Theo Cục Cảnh sát Giao thông, sau 2 tháng thực hiện đợt cao điểm ra quân đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện gần 27.000 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn và 225 trường hợp dương tính với ma túy.
Như vậy có thể thấy tình trạng lái xe sử dụng chất kích thích có diễn biến rất phức tạp.
Có chiều hướng gia tăng. Để xảy ra tình trạng này, có một phần trách nhiệm của các doanh nghiệp vận tải là đơn vị trực tiếp quản lý, sử dụng các tài xế.

Thì không chỉ đơn thuần là cái việc xem người đấy có cái giấy phép lái xe hợp lệ hay không, mà còn phải quan tâm đến cái vấn đề sức khỏe của người lái xe, rồi quan tâm đến cả cái lịch sử lái xe an toàn của người lái xe. Và hơn nữa là trong quá trình hoạt động của người lái xe thì các cái doanh nghiệp vận tải cũng cần kiểm tra.
Ở đây với góc nhìn của chúng tôi là luật sư thì tôi thấy như thế này.
Thứ nhất là gì? Phải nâng cao cái việc trách nhiệm trong cái việc là khám sức khỏe, tránh cái việc khám sức khỏe cho lái xe là hình thức. Các nơi sử dụng.
Lái xe phải tuyệt đối nhắc nhở và phải chịu trách nhiệm và liên đới trách nhiệm với việc là gì để cho lái xe sử dụng chất kích thích.
Trước thực trạng gia tăng đáng báo động tình trạng lái xe sử dụng ma túy, nhiều ý kiến cho rằng cần tăng nặng chế tài xử phạt.
Không chỉ bằng tiền mà cần điều tra, xem xét xử lý hình sự đối với tổ chức, cá nhân có hành vi vi phạm quy định về trật tự an toàn giao thông.
Mà có nguy cơ dẫn đến tai nạn đặc biệt nghiêm trọng, kể cả khi chưa xảy ra vụ việc.
Khi phát hiện một chuỗi nhiều trường hợp liên tục thì đơn vị chức năng cần điều tra thật là kỹ xem cái cách vận hành của các đơn vị vận tải có thực sự phù hợp hay chưa.
Và nếu có bằng chứng xác đáng là doanh nghiệp thực hiện vận hành không phù hợp với các quy định của cơ quan nhà nước đặt ra.
Thì tùy theo mức độ nghiêm trọng mà có thể xem xét tạm.
Dừng giấy phép kinh doanh đối với doanh nghiệp đó có thời hạn, hoặc là rút hẳn giấy phép kinh doanh, hoặc là những trường hợp nghiêm trọng hơn nữa.
Có thể tính đến chuyện khởi tố hình sự nếu cần thiết.
Một kế hoạch mới được Bộ Công an ban hành đó là bắt đầu từ ngày 1 tháng 3 tới đây.
Cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tăng cường tuần tra, kiểm soát vi phạm nồng độ cồn và ma túy đối với người điều khiển phương tiện giao thông.
Thời gian thực hiện liên tục và kéo dài trong cả năm 2024.
Theo kế hoạch này, khi phát hiện tài xế sử dụng ma túy.
Sẽ lập danh sách gửi tới các cơ quan, tổ chức và Ủy ban nhân dân nơi tài xế làm việc và cư trú để có biện pháp quản lý.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Lê Văn Tư, 53 tuổi và Vi Hồng Thúy, 40 tuổi.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề.
Trước đó, lực lượng phối hợp với Công an huyện Nhân Trạch và Trung đoàn Cảnh sát cơ động E29 Bộ Công an bắt quả tang Lê Văn Tư.
Đang có hành vi mua bán số đề thắng thua bằng tiền cho Vi Hồng Thúy với số tiền gần 13 triệu đồng.
Ngoài ra còn thu giữ ba điện thoại di động của Tư dùng để nhận tin nhắn bán số đề cho các con bạc với tổng số tiền phơi gần 16 triệu đồng.
Thu giữ gồm 4 điện thoại di động, một máy tính, một cuốn sổ ghi phơi đề và gần